Tổng thống Mỹ Donald Trump đã gửi lời cảm ơn tới Việt Nam cùng hai doanh nghiệp Mỹ đã vận chuyển nhanh chóng 450.000 bộ quần áo bảo hộ y tế, hỗ trợ Mỹ chiến đấu chống lại dịch bệnh từ virus corona chủng mới.
Trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa bày tỏ sự cảm ơn đối với Việt Nam bởi sự phối hợp của Việt Nam trong việc vận chuyển 450.000 bộ quần áo bảo hộ bằng đường hàng không sang Mỹ.
Lô hàng này sẽ được bổ sung vào kho dự trữ chiến lược quốc gia của Mỹ nhằm đáp ứng nhu cầu khẩn cấp về thiết bị bảo hộ cho những người ở tuyến đầu đối phó với đại dịch COVID-19 tại Mỹ.
Trong khi đó, trang The Diplomat của Mỹ vừa đăng bài viết ca ngợi việc Việt Nam viện trợ hơn nửa triệu chiếc khẩu trang vải kháng khuẩn giúp các nước châu Âu chống dịch COVID-19.
Theo bài báo, đây là hành động thể hiện tinh thần tương thân tương ái với các nước của chính phủ Việt Nam trong bối cảnh đầy khó khăn của dịch bệnh. Châu Âu và Mỹ đang tiệm cận đỉnh dịch COVID-19 khi số ca mắc mới và tử vong không ngừng tăng lên và liên tục.
Trong khi đó, tổng số ca tử vong tại Anh đã vượt ngưỡng 7.000 sau khi có gần 1.000 ca tử vong được ghi nhận trong ngày 8 tháng 4, cao nhất từ khi dịch bùng phát tại Anh.
Còn tại châu Á, nhiều hoạt động kiểm soát dịch bệnh vẫn đang được tiến hành, trong đó có việc Thái Lan lần đầu tiên cho triển khai chiến dịch xét nghiệm tại nhà ở thủ đô Bangkok.
Trong bối cảnh tổng số ca nhiễm ở nước này đã lên tới gần 2.400 trường hợp, cao thứ tư ở khu vực Đông Nam Á.
Trong khi đó ở Singapore, tổng số ca nhiễm cũng đã lên hơn 1.600 sau khi ghi nhận số ca nhiễm mới kỷ lục trong ngày 8 tháng 4.
Với 142 trường hợp. Tại Trung Quốc, số ca nhiễm mới trong ngày hôm qua là 62 người, còn tại Nhật Bản có thêm hơn 144 ca nhiễm mới trong ngày 8 tháng 4.
Mức cao nhất kể từ khi dịch bệnh bùng phát. Nước này đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp từ ngày 7 tháng 4 vừa qua.